Tiếp theo các hoạt động trong chuỗi hội nghị đầu tiên của năm ASEAN 2020.
Hội nghị các quan chức kinh tế cao cấp ASEAN lần thứ nhất năm 2020 đã được tổ chức từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 1 năm 2020 tại Hà Nội.
Đây là sự kiện quan trọng nhất trong chuỗi hội nghị lần này.
Chủ đề chung của năm ASEAN 2020 là gắn kết và chủ động thích ứng.
Việt Nam đã đưa ra ba định hướng ưu tiên thuộc trụ cột kinh tế ASEAN trong năm 2020.
Bao gồm thúc đẩy liên kết và kết nối kinh tế khu vực nội khối ASEAN, đẩy mạnh quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững.
Nâng cao năng lực thích ứng và hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Nhằm triển khai chủ đề và các ưu tiên của năm ASEAN 2020, Việt Nam đã xây dựng 14 sáng kiến, ưu tiên và kế hoạch hợp tác cụ thể.
Để thảo luận, tham vấn và thống nhất với các nước ASEAN tại hội nghị SEOM 1/51.
Những sáng kiến của Việt Nam nhằm bảo đảm năm 2020 và các năm tiếp theo, ASEAN sẽ tiếp tục hợp tác thúc đẩy quá trình thiết lập cộng đồng kinh tế ASEAN.
Theo đúng thời hạn mà các nhà lãnh đạo ASEAN đã đặt ra, củng cố vị trí trung tâm của ASEAN trong các khuôn khổ hợp tác kinh tế khu vực và toàn cầu.
Các nước ASEAN đã đánh giá cao việc Việt Nam tích cực thúc đẩy nhiều sáng kiến trong năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đồng thời có nhiều ý kiến đóng góp thiết thực để Việt Nam tiếp tục hoàn thiện các sáng kiến này trước khi đưa lên cấp bộ trưởng thảo luận và chính thức thông qua.